Thưa quý vị, vào ngày 22 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét đề nghị bổ sung dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2000.
Đại diện Bộ Tư pháp nhận định việc ban hành nghị quyết này nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân trong việc lựa chọn và sử dụng biển số đẹp, tạo sự bình đẳng công khai minh bạch trong việc cấp, sử dụng biển số ô tô, ngăn chặn hành vi trục lợi. Bên cạnh đó thì tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước từ đấu giá biển số xe.
Với nhiều người dân, dù không quá đặt nặng vấn đề về biển số xe đẹp hay xấu, thế nhưng theo anh Thái, nếu việc đấu giá được triển khai thì người dân cũng cảm thấy vui hơn khi được lựa chọn biển số xe.
Theo ý muốn, sở thích cá nhân mỗi người. Cái biển đẹp mà nó thu được tiền ấy thì nhà lên đấu giá, cái ý là đúng là lên đấu thật. Còn những các cái biển bình thường đại loại nó cũng không đẹp lắm thì cứ để bình thường. Nếu mà biển số đẹp theo đúng ý tôi thì tôi sẽ tham gia đấu giá. Tôi thì tôi rất là ủng hộ cái chủ trương đấy, bởi vì là với những người mà người ta yêu thích.
Đồng tình ủng hộ là quan điểm chung của nhiều người đối với đề xuất cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô.
Hiện dự thảo quy định người có.
Nhu cầu đấu giá được lựa chọn bất kỳ biển số nào trong kho số đấu giá của tất cả các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trên toàn quốc để tham gia đấu giá trực tuyến. Giá khởi điểm của biển số đưa ra đấu giá sẽ được xác định công thức chung, áp dụng thống nhất và phù hợp thực tiễn.
Theo đó, ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, giá khởi điểm là 40 triệu đồng, các địa phương còn lại là 20 triệu đồng.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn Thiếu tướng Lê Xuân Đức đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí, hiện nay theo dự thảo nghị quyết thì
Đấu giá khởi điểm sẽ là 40 triệu đối với khu vực Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, còn các khu vực lại thì mức giá khởi điểm sẽ là 20 triệu. Vậy thì đồng chí có thể cho biết mức giá này được xây dựng trên những cơ sở nào?
Thứ nhất là trong cái dự thảo của nghị quyết thì chúng ta đã đưa ra là trước cái thời hạn mà đấu giá là 30 ngày thì Bộ Công an đã công bố công khai những cái số mà dự kiến sẽ kho số là đưa ra đấu giá.
trên trang web của bộ công an trang thông tin điện thoại
Của Bộ Công an, trang thông tin điện tử và trên trang đấu giá cũng như phương tiện thông tin đại chúng để người dân lựa chọn những cái số mà người dân ưa thích.
Mức giá thì trước hết là khi mà xây dựng dự thảo nghị quyết, chúng tôi đã khảo sát về cái điều kiện kinh tế xã hội của từng vùng miền, của từng địa phương và căn cứ vào cái thông tư 229 của Bộ Tài chính về cái mức thu lệ phí đối với Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là mức giá 20 triệu.
Thì cái mức mà giá khởi điểm này là 40 triệu.
Và các địa phương khác thì tính là cái mức là giá khởi điểm là 20 triệu.
Mặt khác thì qua cái khảo sát thì thấy rằng người dân Việt Nam của chúng ta là sử dụng một cái phương tiện ô tô thì cái giá trị của phương tiện đó tầm khoảng 800 triệu đến 1 tỷ.
Thì cái mức 5% của cái giá 800 triệu đến 1 tỷ đó thì là tầm khoảng 20 triệu, dao động đến 40 triệu.
Thì chúng tôi chọn cái giá đó.
Và khi cái giá đó đưa ra thì cơ bản mọi người dân là đều thấy chấp nhận được.
Bởi vì nó cũng phù hợp với cái điều kiện kinh tế của từng vùng miền.
Và chúng ta thấy là khảo sát trên thế giới ấy, thì người ta không đặt cái giá khởi điểm là quan trọng.
Bởi vì có những nơi giá khởi điểm bằng không.
Nhưng mà khi mà chúng đấu giá thì cái vật mà chúng đấu giá lên hàng triệu đô la.
Thế cho nên giá khởi điểm không quyết định được cái giá trị thật của biển số đó.
Mà giá trị thật của biển số đó chính là giá trúng đấu giá.
Vâng, theo như dự thảo của nghị quyết thì hiện nay việc đấu giá biển số xe mới chỉ thực hiện ở biển số xe màu trắng mà chưa thực hiện ở biển số xe màu vàng.
Đồng chí có thể cho biết lý do vì sao không ạ?
Bởi vì chúng ta thấy rằng là khi xây dựng nghị quyết thí điểm thì chúng ta phải cần tính đến một cái hiệu quả nhất cho cái đưa ra thí điểm.
Thì qua khảo sát thì chúng tôi thấy rằng là chủ yếu là người có nhu cầu mua biển số hoặc là tham gia đấu giá là những doanh nghiệp, những tư nhân.
Tức là những cái người mà sử dụng cái phương tiện xe ô tô nền màu trắng, chữ số màu đen.
Thế và chúng tôi lấy cái tỷ lệ mà xe biển số nền màu vàng, chữ số màu đen thì chiếm khoảng 10% trong tổng số cái phương tiện tham gia giao thông hiện nay.
Và thực tế ra những xe biển số màu vàng đấy thì đa số là người dân là đều thế chấp ở ngân hàng.
Người ta kinh doanh mà, người ta phải thế chấp ở ngân hàng.
Thì người ta đã thế chấp rồi thì cái điều kiện kinh tế cũng không phải là.

dư dôi gì cả
thế cho nên là nếu mà chúng ta mở rộng thêm cái xe mà nền biển màu vàng chữ số màu đen thì cái hiệu quả mang lại cũng không lớn
Biển màu vàng, chữ số màu đen ấy, thì cái hiệu quả mang lại cũng không lớn.
Và thực tế ra cái việc đấy thì chúng ta cần tập trung vào một đối tượng thí điểm để qua đó chúng ta đánh giá và hoạch định một chính sách nó sẽ sát hơn.
Vâng, có thể thấy là việc đấu giá biển số xe thì được người dân rất là quan tâm cũng như là ủng hộ, và có thể trong một thời gian ngắn nữa thôi thì nó sẽ được triển khai trong thực tế.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết lực lượng cảnh sát giao thông đã có những cái bước chuẩn bị như thế nào ạ?
Chính phủ giao cho Bộ Công an là đơn vị chủ trì triển khai thực hiện cái nghị quyết này, và trong đó Bộ Công an giao cho Cục Cảnh sát Giao thông, thì chúng tôi thấy là lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo hết sức là quyết liệt.